Các quận, huyện, thị xã tập trung tuyên truyền, vận động người dân hạn chế đốt hương vàng mã, không thả sinh vật ngoại lai, không vứt túi ni lông rác thải xuống ao hồ trong dịp Tết Ông Công Ông Táo.
Đó là một trong những nội dung chỉ đạo của Sở Tài nguyên và Môi trường Hà Nội tại công văn gửi Sở Xây dựng và Ủy ban nhân dân các quận, huyện, thị xã về việc tăng cường công tác vệ sinh môi trường trước, trong và sau Tết Nguyên đán Canh Tý.
2020. Theo văn bản, Sở Tài nguyên và Môi trường đề nghị Sở Xây dựng chỉ đạo các đơn vị vận hành các khu xử lý rác thải tập trung của thành phố, bảo đảm công tác tiếp nhận, xử lý rác thải, xử lý kịp thời, không để rác thải tồn đọng, chủ động xây dựng phương án phòng chống sự cố, bố trí lực lượng, phương tiện sẵn sàng triển khai giải pháp khắc phục khi có sự cố môi trường xảy ra.
Ủy ban nhân dân các quận, huyện, thị xã chỉ đạo các đơn vị vệ sinh môi trường xây dựng phương án chi tiết, bố trí nhân lực, phương tiện, tăng cường dọn vệ sinh môi trường, không để rác thải tồn đọng, tổ chức rửa đường, quét, hút bụi trên trục giao thông chính theo phân cấp quản lý, chỉ đạo các cơ quan, các xã, thị trấn phát động tổng vệ sinh đường làng ngõ xóm.